Mùa đông tiết trời lạnh giá, nói theo y học cổ truyền là thiên về tính lạnh, hàn và khô, táo.
Do vậy nên sử dụng thức ăn vị thuốc dưỡng âm phòng hàn để ngăn ngừa bệnh tật phát sinh.
Dưới đây là bốn loại rau nếu bổ sung thường xuyên vào thực đơn hàng ngày.
Có thể tăng cường hệ miễn dịch, chống lại cảm lạnh, giữ cho làn da không bị khô nẻ.
Ngăn ngừa tình trạng lão hóa da và bệnh tật trong mùa đông.
Cải bắp được coi là một loại rau phổ biến trong mùa đông.
Là loại rau rất giàu sinh tố C, một hợp chất 6 carbon liên quan đến gluco và có tác dụng lợi niệu.
Sách bản thảo cương mục thập di cho rằng cải bắp có công dụng bổ tinh tủy.
Lợi ngũ tạng lục phủ, lợi quan tiết, có ích cho khớp, thông kinh hoàn lạc.
Đây là một loại thực phẩm giúp cải thiện tâm trạng, tăng cường khả năng miễn dịch cho cơ thể.
Món bắp cải luộc chấm trứng.
Tẩm xì dầu là món ăn dân dã quen thuộc.
Những ai muốn giảm cân thì nên ăn bữa tối chỉ bằng súp bắp cải nấu thịt lườn gà.
Cải bắp lá xoăn là thực phẩm tuyệt vời để ăn kèm cùng các món hầm, súp, mì ống nóng hổi trong ngày đông lạnh giá.
Cải bắp cũng là một trong những thực phẩm giàu dinh dưỡng với nhiều chất chống oxy hóa và nhiều vitamin thực vật lành mạnh.
Củ cải trắng.
Củ cải cũng là một loại rau phổ biến trong tiết trời lạnh.
Củ cải rất giàu folate và vitamin C, chúng nổi tiếng là một loại thực phẩm trị khản tiếng, chảy máu cam, nhiệt miệng trong mùa đông.
Theo đông y, củ cải vị ngọt, tính mát, có công dụng lợi quan tiết, hành phong khí, trừ tà nhiệt.
Để nhận được những lợi ích từ củ cải, bạn có thể chế biến chúng thành nhiều món ăn khác nhau như luộc, kho, xào, làm dưa.
Một nồi củ cải kho thịt cũng là một món ăn rất tiện lợi, có thể ăn dần trong tuần, dành cho những chị em không có thời gian chế biến những món ăn phức tạp.
Còn món củ cải luộc thì phù hợp với những ai đang muốn giảm cân.
Món củ cải xào thịt bò là món ăn ngon trong bữa ăn hàng ngày.
Củ cải muối dưa làm bữa ăn thêm ngon miệng.
Củ cải giúp làm sạch và hỗ trợ tiêu hóa bởi nó giúp làm sạch dạ dày, đào thải các độc tố của cơ thể ra ngoài.
Ngoài chế biến củ cải thành món ăn, bạn có thể uống nước ép củ cải giúp thanh lọc cơ thể, tăng sức đề kháng để đối phó với cảm lạnh, cảm cúm trong mùa đông.
Mùa đông chúng ta hay ăn món lẩu, một món ăn đa dạng, phong phú.
Có thể chế biến từ nhiều loại thực phẩm khác nhau.
Trong món lẩu, ngoài các thực phẩm cung cấp nhiều chất đạm như hải sản, thịt bò, gà, lợn, món không thể thiếu được chính là rau cần.
Ngoài ăn lẩu, món thịt bò xào rau cần cũng là một món ăn rất ngon mà nhiều người ưa thích, hoặc món bún cá nấu rau cần.
Rau cần chứa nhiều chất xơ, vitamin, bổ sung dưỡng chất và hạn chế calor nạp vào cơ thể.
Ngoài lượng chất xơ phong phú, nước ép rau cần tươi còn được làm thuốc có tác dụng.
Hỗ trợ điều trị các bệnh đường tiết niệu, viêm đường hô hấp, viêm gan mãn tính.
Bí ngô hay còn gọi là bí đỏ là một loại quả rất phổ biến trong mùa đông.
Chúng có màu vàng tươi, chứa nhiều chất carotenoid, giúp bảo vệ sức khỏe tim mạch hữu hiệu.
Cũng là một chất chống oxy hóa, chống lại các tác nhân gây bệnh, là các gốc tự do sinh ra trong quá trình chuyển hóa trong cơ thể.
Theo kinh nghiệm dân gian, cùi bí ngô có tác dụng bổ thần kinh, điều hòa tỳ vị, bổ khí lực, nhuận tràng, dùng trị đau đầu, suy nhược thần kinh và chống táo bón.
Vào mùa đông, bạn có thể nấu canh bí ngô hay nướng chúng hoặc làm súp bí ngô đều là những món ăn rất tuyệt.
Món súp bí ngô nấu với đậu xanh và thịt xay là một món ăn ngon, bổ dưỡng, rất thích hợp với người già, trẻ em biếng ăn, suy dinh dưỡng.
Hoặc có thể dùng làm món ăn khai vị cho những bữa ăn tươi.
Miền Bắc đang đón những đợt rét đầu tiên với sự chuyển giao thời tiết từ nóng sang lạnh, thậm chí có những ngày nhiệt độ chênh lệch đến cả 10 độ C.
Đây là thời điểm chúng ta rất dễ gặp phải những vấn đề về đường hô hấp, bao gồm cả những triệu chứng nhẹ và các bệnh mãn tính tái phát.
Làm sao để nhận biết các bệnh về hô hấp? Làm sao để phòng ngừa các bệnh hô hấp?
Mời quý vị cùng lắng nghe chia sẻ của Thạc sĩ bác sĩ Vũ Văn Thành, trưởng khoa phổi mãn tính, Bệnh viện Phổi Trung ương.
Đối với cơ quan hô hấp ấy, tức là phổi, miệng, họng từ ngoài vào đấy, là cái nơi mà thường xuyên tiếp xúc với môi trường bên ngoài.
Do đó là bất kể một cái thứ thay đổi gì của môi trường là đều tác động trực tiếp tới cái đường hô hấp.
Đường hô hấp gồm có đường hô hấp trên tức là mũi họng và đường hô hấp dưới là phổi phế quản.
Thì khi mà thời tiết thay đổi thì nó kèm theo là không khí vào lạnh.
Mà lạnh như thế thì một số cơ thể.
Một số cá nhân thì cái sự bảo vệ tại chỗ để không khí vào nó không được sưởi ấm.
Thì khi mà chúng ta hít thở những không khí bên ngoài thì có rất nhiều các tác nhân.
Bụi cũng có, các nhân vi sinh, ví dụ như vi khuẩn, virus rồi kể cả nấm cũng có.
Nhưng mà sở dĩ tại sao chúng ta là không bị là chúng ta có hệ thống hàng rào bảo vệ.
Thì khi thời tiết thay đổi thì nó đánh đúng cái hệ thống hàng rào bảo vệ đấy.
Một số cơ thể mà cái hàng rào bảo vệ nó kém. Ví dụ.
Một số cái bệnh mãn tính chẳng hạn, hoặc là trẻ nhỏ hoặc là người lớn tuổi thì rất dễ mắc các bệnh hô hấp.
Cái triệu chứng chung của mắc bệnh các đường hô hấp, triệu chứng ho, triệu chứng đau rát họng, rồi hắt hơi.
Nếu mà nhiễm trùng thì kèm theo có sốt.
Và một số cái triệu chứng mà bệnh phổi nó nặng hơn là bệnh nhân còn có cả khó thở nữa cơ.
Ví dụ viêm phổi chẳng hạn, hoặc một số các bệnh về nhiễm trùng phổi đấy.
Và đặc biệt bây giờ là Covid rất là nguy hiểm. Thế thì khi mà các triệu chứng mà phát.
Như thế thì nó gây một loạt những vấn đề mà khiến cho cơ thể chúng ta nó rất là khó chịu.
Từ nhẹ đến nặng đều có thể là tác động tới cái sinh hoạt hàng ngày, tất cả các ảnh hưởng đến sức khỏe chung của chúng ta.
Nếu như mà một người nhiễm trùng đường hô hấp và bị cái bệnh đường hô hấp nói chung.
Thì biểu hiện thông thường nhất là gì?
Chỉ là nghẹt mũi, ho, hắt hơi, đau rát họng.
Hoàn toàn người người bệnh đó chưa có biểu hiện triệu chứng về tác động đến cả toàn thân.
Có khi vẫn đi làm bình thường, nhưng mà khi mà cái triệu chứng nó có dấu hiệu chuyển nặng của các bệnh hô hấp ấy.
Thứ nhất là mệt, trẻ em mà nó đang chơi nó mệt lả đi, nó kèm theo những cái triệu chứng hô hấp là những dấu hiệu mà bệnh nặng của trẻ.
Người lớn ấy, thì biểu hiện mà ngoài cái mệt ra là khó thở, thở ậm ạch, thở khò khè, nhịp thở nhanh lên.
Đấy là những cái biểu hiện là nó ăn, tức là bệnh ở cái đường hô hấp dưới rồi.
Xuống tận phổi rồi. Mà đấy là những yếu tố mà chuyển nặng là người bệnh phải đi khám ngay, triệu chứng khó thở.
Là những người mắc các bệnh nền mãn tính, đặc biệt là các bệnh hô hấp.
Ví dụ như người bị hen phế quản chẳng hạn thì nếu như cái thay đổi thời tiết là rất dễ bị lên cơn hen cấp trở lại.
Thứ hai, những người bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì rất dễ bị lên các đợt cấp tính của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Biểu hiện bằng triệu chứng nó nặng lên.
Và người già thì rất dễ bị viêm phổi, trẻ em rất dễ bị nhiễm trùng đường hô hấp.
Thì đấy là những cái đối tượng mà rất dễ bị cảm nhiễm, bị bệnh trong những cái điều kiện môi trường nó thay đổi như thế này.
Đặc biệt ở miền Bắc thì bốn mùa nó thay đổi đột ngột lắm.
Mỗi chúng ta, kể cả những người mà khỏe mạnh, không có những bệnh lý nền.
Thì cũng nên có những cái ý thức để chúng ta phòng bệnh.
Cái thứ nhất là chúng ta phải giữ ấm.
Khi biết cái thời điểm mà có thể chuyển lạnh ấy.
Thì tối, ban chiều, trưa nhưng mà tối thì chúng ta phải hết sức lưu ý.
Phải đóng kín cửa, tránh gió lùa.
Vì lúc đó nó ngủ say đột ngột vào chúng ta không biết được đâu.
Thứ hai nữa là khi đi ra ngoài, đặc biệt là trẻ nhỏ.
Rồi tất cả người già thì nói chung là thời điểm này thì cũng hạn chế ra ngoài.
Ngoài cái dịch bệnh chúng ta bảo vệ ra thì không cần thiết.
thì chúng ta không ra ngoài
Mà nếu bắt buộc chúng ta đi ra ngoài.
Phải giữ ấm, quàng khăn áo ấm rồi là đeo khẩu trang.
Thì cái đó thì.
Thì giúp cho chúng ta tránh được những cái nhiễm lạnh đột ngột.
Cái thứ hai nữa là cái vấn đề về rèn luyện sức khỏe.
Chế độ ăn uống dinh dưỡng hợp lý.
Thì nâng cái sức đề kháng lên.
Đấy là một cái vấn đề nữa.
Cái thứ ba nữa là chúng ta không quên là chúng ta phải thường xuyên cái vệ sinh mũi họng.
Thế vì khi mà cái bệnh nhiễm trùng hô hấp hay gặp nhất trong các bệnh hô hấp thì phải có tác nhân.
Mà khi tác nhân tức là khi mà cơ thể chuyển lạnh, sức đề kháng kém.
Thì cái vi khuẩn, virus rồi là vi sinh vật nó xâm nhập vào, nó phải khư trú ở đấy.
Thì điều kiện thuận lợi và một quãng thời gian có thể một vài ngày ủ bệnh thì mới phát triển lên.
Nhưng nếu chúng ta vệ sinh tốt, không có cơ hội để các tác nhân vi sinh đó gây bệnh.
Thì khi đó thì chúng ta lại giữ gìn được để không bị các mắc các bệnh hay gặp đó, các bệnh nhiễm trùng đường hô hấp.